chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ việc học sinh ẩu đả để giải quyết mâu thuẫn.
Khiến dư luận bức xúc.
Liên quan đến vụ nữ sinh lớp 8 ở Nghệ An bị tấn công hội đồng.
Nữ sinh cầm đầu bị buộc tạm dừng học một tuần.
Sáu em còn lại, bao gồm cả nạn nhân bị tấn công, nhận hình thức kỷ luật khiển trách.
Ngày 14 tháng 5, ông Nguyễn Hải Đông, hiệu trưởng của trường Trung học cơ sở Diễn Hồng.
Huyện Diễn Châu, Nghệ An cho biết.
Hội đồng kỷ luật nhà trường đã họp và có quyết định kỷ luật 7 nữ sinh liên quan đến vụ ẩu đả.
Quay clip đăng tải trên mạng xã hội.
Cụ thể, nữ sinh cầm đầu là em TTTU, lớp 9D, bị kỷ luật hình thức nặng nhất là buộc tạm dừng học một tuần.
Sáu em còn lại bao gồm cả nạn nhân nhận hình thức kỷ luật khiển trách và thông báo với gia đình.
Một số nữ sinh dù không tham gia ẩu đả nhưng chứng kiến vụ việc mà không có động thái can ngăn.
Còn cười đùa, cổ vũ cũng bị khiển trách.
Ngoài ra còn có một số nữ sinh của các trường khác có mặt trong clip.
Hiện nay các nhà trường cũng đã yêu cầu làm tường trình để xử lý.
Cơ quan công an cũng đã vào cuộc làm việc với những người liên quan.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện video clip ghi lại hình ảnh một nữ sinh bị hai nữ sinh khác liên tục tấn công dã man.
Trong khi đó, nhiều nữ sinh khác đứng xung quanh cười đùa quay clip.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu vào ngày bảy tháng 5.
Nữ sinh bị tấn công đang học lớp 8C của trường trung học cơ sở Diễn Hồng.
Còn hai nữ sinh tham gia hành hung, một em là TTTU, học sinh lớp 9D, trường trung học cơ sở Diễn Hồng.
Em còn lại là PTMT đã bỏ học ít năm trước.
Ban giám hiệu nhà trường đã mời phụ huynh của các em liên quan đến vụ ẩu đả tới trường để làm việc và lấy lời khai, viết bản tường trình.
Ban đầu gia đình nói sẽ giải quyết nội bộ vì là anh em họ hàng.
Tuy nhiên sau đó hai gia đình không tìm được tiếng nói chung.
Tiếp tục xảy ra mâu thuẫn. Trước đó không lâu, tại Bình Dương cũng đã xảy ra một vụ việc tương tự.
Liên quan đến vụ một nữ sinh bị tấn công ngay trước cổng trường, ông Đỗ Minh Thành, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Bình Chuẩn.
Phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã có báo cáo giải trình.
Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Theo đó, TQA nữ và NQGB nam là học sinh cùng lớp 7A8 có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Sau đó em GB.
Nhờ Phương Khánh, học sinh lớp 8A9 đã nghỉ học từ cuối học kỳ 1 tấn công em QA như trong video clip.
Hiện gia đình đã đưa QA đi kiểm tra sức khỏe, chụp CT scanner đầu.
Bác sĩ kết luận là chấn thương phần mềm, bầm tím tay chân.
Nhà trường cũng đã làm việc với phụ huynh của QA và GB.
Phụ huynh đã rất hợp tác và mong muốn cho con em tiếp tục học tập tại trường.
Tuy nhiên, Phương Khánh đã nghỉ học, nhà trường không thể kết nối với gia đình.
Hiện nhà trường đang chờ kết quả làm việc từ cơ quan công an.
Để trường có biện pháp xử lý phù hợp.
Ngày 2 tháng 4, Công an huyện Đắk Glei, Kon Tum cho biết đã làm việc với 4 học sinh tham gia vụ bắt quỳ.
Và tấn công nữ sinh IMT tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Đắc Lây.
Theo đó, bốn nữ sinh này được xác định là PTTH sinh năm 2010, IL sinh năm 2008 cùng học trường trung học cơ sở Đắk Pek.
Và ILKT sinh năm 2008, IAH sinh năm 2008.
Cùng học trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú huyện Đắc Lây.
Bước đầu, cơ quan công an xác định vụ việc có dấu hiệu của các tội cố ý gây thương tích hoặc làm nhục người khác.
Nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Gia đình các nữ sinh tham gia tấn công học sinh IMT đã đến gặp, xin lỗi gia đình em này.
Các bên gia đình thống nhất giải quyết vụ việc bằng hình thức dân sự.
Và yêu cầu nhà trường có biện pháp giáo dục kiểm điểm học sinh theo nội quy của nhà trường.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện một video ghi lại hình ảnh một nữ sinh bị bắt quỳ dưới nền nhà.
Và một nữ sinh khác liên tục tấn công nữ sinh này.
Nữ sinh quỳ gối bị tấn công đến ngã xuống nhưng vẫn bị yêu cầu quay lại quỳ ở vị trí ban đầu.
Nhiều học sinh chứng kiến vụ việc nhưng không có ý định ngăn cản.
Theo xác định của cơ quan chức năng, vụ việc trong video nói trên xảy ra tại khu nội trú của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Đắk Glei.
Cụ thể, tối ngày 27 tháng 3, lợi dụng lúc không có bảo vệ, một.
Sinh trường khác đã lẻn vào khu nội trú rồi thay nhau tấn công nữ sinh IMT học lớp 10 tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Đắk Glei.
Tối 29 tháng 3, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Đắk Lây Kon Tum cho biết, nữ sinh bị bạn bắt quỳ có hoàn cảnh rất khó khăn.
Sau khi xảy ra vụ việc trên, nữ sinh T đã gọi ông ngoại đến đón về nhà.
Đến ngày 28 tháng 3, khi ông ngoại đến phản ánh, nhà trường mới nắm bắt thông tin sự việc.
Được biết, nữ sinh T có hoàn cảnh khó khăn khi mồ côi cha.
Còn mẹ thì mắc bệnh về thần kinh.
Sau khi bị tấn công, em chịu nhiều ảnh hưởng tâm lý.
Ngày 11 tháng 11, thông tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ 7 thanh thiếu niên sinh năm từ 2006 đến 2009.
Cùng chú tại huyện Nam Trực để điều tra hành vi hành hung nam sinh lớp 12 tử vong.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Vũ Anh Đức, Vũ Tuấn Phát, Nguyễn Đạt Phát, Cao Huy Hoàn, Đỗ Quốc Khánh, Nguyễn Đại Tuân.
Cùng chú tại thị trấn.
Nam Giang, Cao Xuân Trường, chú ở xã Nam Cường.
Nạn nhân trong vụ việc là nam sinh Nguyễn Anh Tuấn, 18 tuổi, trú tại xã Đồng Sơn, cùng huyện Nam Trực.
Học sinh lớp 12 A4 trường Trung học phổ thông Nam Trực.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân vụ việc ban đầu được xác định do mâu thuẫn xảy ra từ trước đó.
Cụ thể tối ngày 6 tháng 1, Tuấn có mâu thuẫn với một thanh niên tên Hảo.
Hảo nhờ Đức, Diện, Hoàn trả thù Tuấn.
Nhưng Đức, Diện lại bị Tuấn dùng gậy sắt tấn công khiến hai đối tượng ghi hận.
Và quyết phải trả mối thù này.
Trước đó, trên mạng xã hội xôn xao video ghi lại cảnh một thanh niên bị nhóm người truy đuổi gây thương tích.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h ngày 7 tháng 1.
Tại khu vực Ao Xanh, cụm công nghiệp Đồng Côi, thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực.
Xảy ra việc hai nhóm thanh thiếu niên hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Một nhóm gồm Đức cùng nhiều thanh niên khác.
Nhóm còn lại chỉ có hai người là Tuấn và bạn là Bùi Trần Mạnh Hùng cùng tuổi.
Tại đây, do không giải quyết được mâu thuẫn.
Nhóm của Đức đã dùng gậy gỗ nhặt bên đường và gậy sắt mang theo.
Tác động liên tiếp vào các vị trí trọng yếu của Tuấn khiến nam sinh ôm đầu ngã ra đất.
Hình ảnh do camera ghi lại cho thấy.
Quá trình diễn ra vụ việc, nhóm của Đức đuổi Tuấn chạy từ dưới ruộng lên đường làng.
Rồi dồn vào cổng một tòa nhà tấn công hội đồng.
Hình ảnh khác là Tuấn bị ngã nằm bên vệ đường và một thanh niên cởi trần.
Dùng hung khí tấn công liên tục vào người Tuấn.
Trước sự chứng kiến của một số thanh niên khác.
Tuấn sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định.
Nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày do chấn thương não.
Ngày 10 tháng 1, Công an tỉnh Nam Định cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên.
cùng chú tại huyện Nam Trực để điều tra vụ việc tấn công hội đồng.
khiến nam sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Nam Trực tử vong.
Theo tìm hiểu từ người dân địa phương và từ các thầy cô giáo trường Trung học phổ thông Nam Trực.
Thời điểm Tuấn bị tấn công, nam sinh đang sống cùng với ông bà.
Vì cha mẹ vắng nhà, vào miền Nam mưu sinh bằng nghề bán phở.
Ngày Tuấn bị tấn công tử vong là ngày Chủ nhật, Tuấn không đến trường.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến vấn đề ẩu đả, giải quyết mâu thuẫn của học sinh.
Trước đó trên mạng xã hội đã lan truyền một bài viết về một học sinh cấp 3 ở thị xã An Nhơn, Bình Định.
Bị nhóm bạn tấn công hội đồng, dẫn tới gãy mũi, phải vào viện cấp cứu, khiến dư luận phẫn nộ.
Vừa qua, lãnh đạo trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, thị xã An Nhơn cho biết.
Công an địa phương đang làm việc với một số học sinh liên quan đến việc gây thương tích cho em Nguyễn Thành Thương.
Sinh năm 2007, học sinh lớp 10A4.
Khoảng 11 h 15 phút ngày 20 tháng mười hai.
Em Nguyễn Thành Thương và em Bùi Anh Phi sinh năm 2007, lớp 10A5.
Trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn nhắn tin thách thức nhau.
Khi hết giờ học, em Bùi Anh Phi đã tấn công Thương.
Sau đó một nhóm học sinh ở lớp 10A5 của trường này tiếp tục tham gia hội đồng.
làm em Thương bị thương ở mũi và vùng mặt.
Phát hiện sự việc, lãnh đạo và nhân viên y tế trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn.
Đã đưa em Thương đến trạm y tế xã Nhơn Thọ để sơ cứu.
Sau đó nhà trường chuyển em này đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Để cấp cứu điều trị.
Ông Nguyễn Sơn Đông, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn cho hay.
Do trước đó các em có nhắn tin qua lại thách thức nhau nên tan trường mới xảy ra xô xát với nhau.
Sau khi xảy ra vụ việc, nhà trường mời phụ huynh đến cam kết giáo dục.
Trước mắt, nhà trường ổn định tổ chức để đảm bảo việc dạy học diễn ra bình thường.
Nếu kết luận tỷ lệ thương tích của em Thương trên 11%, công an sẽ khởi tố.
Em Nguyễn Thành Thương cho biết.
Em vừa bước ra khỏi lớp đi được vài bước thì có bạn kéo lại rồi tấn công khiến em bị choáng.
Khi máu mũi em chảy nhiều quá nên các bạn bỏ chạy.
Theo ông Nguyễn Thành Trung, 53 tuổi, cha của Thương.
Và trưa ngày 20 tháng 12, cả nhà ông đang làm đám giỗ nên không ai hay biết chuyện gì xảy ra.
Phải đến khi con gái ông chạy từ trường về nhà để báo thì mọi người mới biết con trai bị hành hung.
Ông Trung nói.
Lúc nghe con gái về nhà nói tôi chạy lên trường thì mọi người đã đưa Thương đi tới trạm y tế.
Tôi chạy lên thì thấy nó chảy máu nhiều quá, tôi nhìn con mà đau lòng vô cùng.
Bà Nguyễn Thị Em nhỏ, mẹ Thương cho hay.
Nghe tin con bị thương tôi rất xót.
Tôi mong nhà trường, công an vào cuộc làm rõ để đòi lại công bằng cho con tôi.
Và cũng không để xảy ra những trường hợp học sinh khác bị hành hung như con tôi.
Sau khi bình tĩnh, Thương cho biết.
nhiều ngày trước những học sinh nam này cùng thương có chơi game trên mạng

Những học sinh này thường gọi Thương là thằng bệnh đau và những từ rất khó nghe.
Không những vậy, các học sinh này còn nhắn tin khủng bố Thương rất nhiều lần.
Thương cho biết thêm, em rất bực nên nói với các bạn là giờ tụi bay muốn cái gì?
Sau đó, một bạn nói là em muốn cái gì thì mấy bạn đó cũng chiều, rồi sau đó em bị tấn công.
Theo Phương, trước đây những người hành hung em thường hay.

Trong khi đó, ông Trung cho biết cách đây khoảng một tuần, Thương có trình bày ý định muốn nghỉ học nhưng không nói lý do.
Cả nhà rất lo lắng và động viên em tiếp tục đi học.
Ông Trung bức xúc, nó cứ đòi nghỉ học mà không chịu nói lý do.
Đến bây giờ thì nó mới nói trên trường bị các bạn hội đồng.
Tôi không ngờ các cháu trên trường lại xảy ra chuyện như thế này.
Vì một mâu thuẫn nhỏ nhưng lại uy hiếp tinh thần rồi ra tay khiến con tôi phải nhập viện cấp cứu.
Tôi vô cùng đau lòng.
Còn theo thầy Đào Trọng Thanh, giáo viên chủ nhiệm của em Thương.
Từ trước tới giờ, ông không hề nghe phản ảnh gì từ em Thương.
Bản thân Thương là một học sinh hiền lành.
Ông Thanh chia sẻ, hôm 20 tháng 12, tôi lại không có tiết dạy ở trường nên không nắm rõ cụ thể.
Sau khi xảy ra sự việc, tôi cũng đã báo cáo nhà trường và động viên tinh thần của Thương.
Theo bác sĩ khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Em Thương bị gãy xương mũi chính, vết bầm ở vùng.
Mặt, bác sĩ sẽ chỉnh hình mũi cho bệnh nhân và theo dõi, điều trị.
Ngày 25 tháng 12, ông Đào Đức Tuấn, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định.
đã ký ban hành văn bản về việc tăng cường công tác phòng ngừa tình trạng mâu thuẫn.
Ẩu đả liên quan đến học sinh.
Việc ban hành văn bản được thực hiện sau khi xảy ra vụ việc.
Một học sinh lớp 10A4 trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bị một nhóm học sinh cùng trường gây thương tích phải nhập viện điều trị.
Theo ông Tuấn, hàng năm.
Sở đều có văn bản chỉ đạo công tác giáo dục chính trị và công tác học sinh, học viên.
Để phòng chống tình trạng học sinh hỗn chiến, nâng cao kỹ năng sống.
Và ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh vẫn xảy ra tình trạng tương tự.
Vụ việc của nam học sinh lớp 10 không chỉ gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Mà còn làm tổn thương uy tín của ngành giáo dục.
Hiện công an thị xã An Nhơn đang điều tra xử lý vụ việc này.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định cho rằng.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc vừa nêu là các mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ học sinh.
Mà nhà trường, phụ huynh chưa sâu sát nắm bắt và giải quyết kịp thời.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định yêu cầu thủ trưởng các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh.
Khẩn trương rà soát việc thực hiện các văn bản chỉ đạo công tác phòng ngừa các tình trạng tương tự.
Đồng thời tăng cường giám sát, kịp thời nắm bắt các mâu thuẫn phát sinh.
Trong nội bộ học sinh, học viên để giải quyết, không để mâu thuẫn kéo dài, chậm giải quyết.
Dẫn đến tình trạng học sinh, học viên tự giải quyết mâu thuẫn bằng các hình thức khác.